Chiều ngày 24 tháng 4, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc họp báo quý 1 năm 2000.
Tại cuộc họp báo, nhiều câu hỏi đã được đề cập đối với lãnh đạo thành phố về việc dừng dự án bến du thuyền Marina Complex.
Trên sông Hàn hiện có 5 vị trí dự án lấp lấn sông gây ảnh hưởng đến dòng chảy của sông nhưng chưa công bố đánh giá tác động môi trường.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã cho tạm dừng dự án bến du thuyền Marina Complex, đồng thời giao Sở Xây dựng thành phố rà soát lại toàn bộ các dự án bên sông Hàn.
Nhằm có những đánh giá cụ thể và chính xác nhất về tình trạng lấn lấp sông, cũng như những tác động của nó tới hiện tượng tự nhiên dòng chảy và môi trường.
Từ đó sẽ có những phương án xử lý cụ thể.
Riêng đối với dự án Marina Complex, đầu tháng 5 tới, thành phố sẽ tổ chức hội thảo nhằm tham khảo các ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học để có phương án giải quyết một cách hợp lý.